Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Đà Nẵng cho biết hiện có 20 container tại cảng Tiên Sa.
Thuộc khu vực giám sát hải quan mà không có tổ chức và cá nhân nào đến nhận.
Theo đó, số container hàng hóa tồn đọng tại cảng Tiên Sa được nhập cảng trong thời điểm.
Từ tháng 10 năm 2017 đến tháng 12 năm 2018. Các tổ chức cá nhân có liên quan đến số container.
Hàng tồn đọng đang lưu giữ tại cảng Tiên Sa đã quá thời hạn 90 ngày kể từ ngày nhập cảng.
Nhưng chưa đến làm thủ tục hải quan. Theo quy định, thời hạn để người đến nhận hàng là 60 ngày.
Kể từ ngày thông báo. Trong thời hạn 5 ngày làm việc kể từ ngày hết thời hạn đến nhận hàng.
Theo thông báo mà không có người đến nhận hàng, Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Đà Nẵng.
Sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.